Nhiều em học sinh lại còn phải đối diện với nỗi ám ảnh mang tên bạo lực học đường.
Chỉ trong ít ngày gần đây đã có tới ít nhất 4 vụ việc như vậy được phát hiện.
Điển hình là trường hợp một học sinh lớp 8 tại trường Trung học cơ sở Triệu Văn, tỉnh Quảng Trị.
Đánh đập một nữ sinh lớp 7 đến mức hoảng loạn.
Hay như là vụ việc một nữ sinh lớp 10 tại trường Trung học phổ thông Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bị bạn cùng trường đánh đến mức phải nhập viện trong tình trạng chấn thương sọ não.
Điều đáng nói, bạo lực học đường không còn đơn thuần chỉ là những hành vi đánh nhau.
Dẫn đến thương tích cho cơ thể mà còn diễn ra dưới góc độ khác.
Đó là với sự cố ý lạm dụng những tính năng của mạng xã hội để làm nhục người khác.
Đây đều là những hành vi vi phạm pháp luật và đạo đức đáng lên án.
Chửi bới, dọa dẫm, xúc phạm nhau. Và sau đó là những cái tát, giật tóc, kéo lê đi.
Thậm chí nữ sinh trong đoạn clip này.
Còn dùng chân đạp thẳng vào đầu, vào mặt của nạn nhân trước sự chứng kiến của nhiều em học sinh khác.
Những hình ảnh bạo lực này được chính các em học sinh ghi lại.
Nạn nhân của vụ việc được xác định là học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Hà Thành, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Em bị đánh ngay trong những ngày đầu tiên khi quay lại trường học trực tiếp.
Con cứ mơ đi mơ lại cái mà.
Cái buổi.
Hôm đấy con bị lôi xuống.
Cái lúc mà con đang bị đánh thì có hai giáo viên trong trường đến can thì mới thôi.
Đẻ ra con chăm chút con từng tí một.
Mà bây giờ nhìn cái video nó cũng ám ảnh chính bản thân em ngày đêm suốt từ hôm đấy đến giờ là em không thể nào em ngủ được.
Vì em cứ nghĩ là mình không nghĩ con mình hành hạ như thế.
Nhận thấy sự việc nghiêm trọng khi con của mình không những bị tổn thương về thân thể mà còn bị ảnh hưởng rất lớn về tinh thần.
Khi những em học sinh kia còn đăng hình ảnh đánh bạn lên mạng xã hội.
Anh Tạ Ngọc Đức, phụ huynh học sinh, đã có đơn trình báo đến công an phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm, yêu cầu làm rõ sự việc.
Việc này nó không hề nhỏ.
Tôi muốn là nó phải có sự gọi là triệt để trong cái vấn đề này để cho các con khác không bị xảy ra hoặc các trường khác không bị xảy ra nữa.
Nói với các trường khác thì vì tại sao mình nói như thế là vì cái việc này nó không đơn thuần là ở một trường Hạt Hành.
Mà sau mình.
Khi mình tìm hiểu thì cái bây giờ nó thành lập nên cái hội nhóm trên Facebook bạn nhé, học sinh hư của các trường, trong đó có rất là nhiều trường.
Về phía nhà trường, sau khi sự việc xảy ra, đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an bảo đảm an ninh trật tự khu vực trong và ngoài nhà trường.
Xác minh những em học sinh của trường liên quan và những học sinh ngoài trường tham gia trong sự việc.
Trường cũng đã tổ chức ngay cuộc đối thoại hòa giải, kiểm điểm rút kinh nghiệm giữa các em học sinh tham gia, phụ huynh và nhà trường.

Cũng có một học sinh của trường, một bạn nữ là bị đánh ở ngoài khu vực trường.
Sau khi kết thúc giờ học buổi sáng, ngay sau khi nắm bắt được sự việc thì cũng đã xử lý kịp thời và rất là quyết liệt.
Học sinh mà bị đánh là bạn học sinh lớp 8 đấy.
Ngay sau khi là chúng tôi nhận thông tin đưa em về trường, đưa em về phòng y tế để chăm sóc.
Ngay đầu giờ chiều là mời tất cả các cái gia đình và học sinh có liên quan đến để nhà trường làm việc.
Chúng tôi cũng có cái văn bản báo cáo với công an phường.
Của quý 1, bởi vì là trong cái số học sinh đánh có học sinh là đã nghỉ học gần 2 năm.
Để có công an có cái phối hợp với các cái phường khác, đơn vị khác. Hiện nay thì công an cũng hỗ trợ tôi từ cái ngày hôm xảy ra sự việc là tăng cường các đầu giờ và cuối giờ đảm bảo cái an ninh trật tự.
Đối với các học sinh mà tham gia thì chúng tôi cũng đã có cái hình thức xử lý đối với các em.
Có một cái em mà theo như cái bản tường trình của em là em ấy có hẹn với bạn ở ngoài. Đấy.
Chúng tôi hiện nay là đã buộc thôi học với một học sinh này.
Còn các học sinh khác có liên quan là chúng tôi đang đình chỉ học sinh.
Để giữ ổn định tâm lý và bảo đảm việc học cho học sinh bị đánh, nhà trường cũng đã tổ chức các giáo viên đến tận nhà để dạy học trong thời gian học sinh này xin chưa đến trường.
Phía công an cũng đang tích cực điều tra làm rõ việc có hay không các học sinh hư cá biệt kết nối với nhau trên mạng xã hội để gây ra những hành vi bạo lực tại các trường học.
Nếu có hiện tượng như vậy thì cần có biện pháp ngăn chặn, xử lý từ sớm, bảo vệ sức khỏe của học sinh cũng như để phụ huynh yên tâm khi gửi con em tới trường.
Thưa quý vị, đối với học sinh, đặc biệt là lứa tuổi học sinh phổ thông, là độ tuổi mà các em có rất nhiều thay đổi về mặt tâm sinh lý, để có những hành vi lệch chuẩn hoặc bị kích động khi gặp phải những vấn đề tiêu cực là rất dễ.
Đặc biệt trong bối cảnh 2 năm học vừa qua thì các em phải ở nhà tránh dịch quá lâu, tâm lý bị ảnh hưởng nặng nề.
Do vậy mà ngay khi học sinh quay trở lại học trực tiếp thì nhà trường cần phải chủ động nắm bắt được tâm lý, tăng cường các tiết học về giáo dục đạo đức, kỹ năng sống, giúp cho các em học sinh có thêm được kiến thức đúng, cân bằng được tinh thần.
Đối với những sự việc bạo lực học đường khi xảy ra thì cần phải kịp thời động viên, trấn an tâm lý cho những học sinh là nạn nhân, cũng như có các biện pháp răn đe xử lý nghiêm những học sinh vi phạm, trên tinh thần giúp các em hiểu rõ hành vi sai trái và lỗi lầm của bản thân, cũng như tạo điều kiện để các em có cơ hội sửa đổi.